Và nói ở các dịp khác nhau.
Nhưng mà chúng ta cũng chưa có.
Cái sự kết nối cần thiết.
Để sao cho tất cả các nỗ lực.
Các cái diễn đàn đấy.
Nó nhằm vào một số.
Công việc cụ thể để tạo.
Cái chuyển biến mà mang tính.
Đột phá ban đầu để nó lan tỏa ra.
Chúng ta đi địa phương thì thấy rất nhiều.
Thứ là anh em ở địa phương bây giờ.
Phải xin ý kiến của trên.
Cũng rất là thủ tục.
Quy định rất là khổ.
Mà nó có một cái là nhiều khi cái khổ đấy.
Thì cũng không phải do.
Anh em trên trung ương không muốn giải quyết.
Nhưng mà chưa.
Có nhiều dịp.
Để các chúng ta ngồi với nhau.
Và chọn ra một số vấn đề để giải quyết đến cùng.
Bên cạnh những thành tiệu đã đạt được.
Tốc độ triển khai thực hiện vẫn còn chưa đồng đều.
Một số nơi thực hiện còn rất chậm.
Do đó nhiều chỉ tiêu chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Chưa thu hẹp được khoảng cách.
Về chất lượng môi trường kinh doanh.
Và năng lực cạnh tranh so với các quốc gia trong khu vực.
Thậm chí vẫn còn một số lĩnh vực.
Không có sự cải thiện hoặc giảm bậc.
Chẳng hạn thời gian thực hiện các thủ tục.
Cấp phép xây dựng kéo dài thêm 52 ngày.
Đăng ký sở hữu tài sản thêm một thủ tục.
Điểm số về chất lượng thủ tục hành chính.
Đất đai ở dưới mức trung bình.
Địa phương cũng quan trọng.
Trung ương cũng quan trọng.
Nhưng mà tinh thần đổi mới là bao giờ.
Phải từ trên gương mẫu xuống.
Chúng ta cố gắng là các bộ ngành.
Tôi kêu gọi các bộ ngành.
Là sát vào thực tế các địa phương để gỡ các quy định.
Chúng ta đã có 30 năm đổi mới.
Và gần đây.
Chính phủ chỉ đạo rất là quyết liệt.
Chúng ta phải tiếp tục.
Tạo cái điều kiện thuận lợi nhất.
Để cho mọi người dân.
Sáng tạo, phát huy được cái giá trị của mình.
Làm sao để mọi người dân.
Đều mong muốn.
Và khi mong muốn rồi.
Thì đều được có thông tin đầy đủ.
Được hỗ trợ cần thiết theo pháp luật.
Phù hợp với thông lệ thế giới.
Để khởi nghiệp được.
Khởi nghiệp theo nghĩa Việt Nam.
Tức là bắt đầu cái khởi sự kinh doanh.
Để chúng ta cố gắng là có được 1 triệu doanh nghiệp.
Trong thời gian gần nhất.
Đối với những cái địa phương mà chúng ta hiện nay chưa có.
Chưa có thực sự quyết liệt trong cái việc thực hiện này.
Thì chính phủ đã nêu tên rất rõ ràng và.
Gắn cái trách nhiệm đó với cái người đứng đầu.
Của địa phương.
Chính vì thế mà hiện nay chúng ta nhìn thấy rằng.
Có sự vào cuộc.
Bắt đầu đồng đều hơn.
Đã có sự quan tâm hơn.
Tốt hơn của tất cả các địa phương.
Trên cả nước.
Tuy nhiên chúng ta vẫn nhìn thấy cái mức độ.
Quyết liệt cũng như là mức độ quan tâm thì khác nhau.
Hiện các doanh nghiệp vẫn đang đặt rất nhiều kỳ vọng vào nghị quyết 19 năm 2018.
Bởi môi trường kinh doanh có đảm bảo.
Thông thoáng hoặc.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Thì các doanh nghiệp mới có thể nâng cao năng lực cạnh tranh một cách bền vững.
Nhất là khi Việt Nam đã và đang hội nhập sâu rộng.
Với các nền kinh tế trong khu vực.
cũng như trên thế giới.
Những cái khung khổ của nghị quyết 19 hiện nay ấy thì còn đang bị thiếu những cái hướng dẫn.
Chúng ta thấy là có 250 cái chỉ tiêu của nhiều bốn cái nhóm chỉ số.
Tuy vậy thì một số bộ ngành liên quan thì chưa hướng dẫn và ở dưới thì địa phương thì cũng.
Chưa biết đầy đủ là để mình thực hiện các chỉ số đó.
Cần tập trung vào những nội dung gì?
Chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Và duy trì.
cái tinh thần của nghị quyết mười chín
Đó là chúng ta phải tiếp tục cắt giảm các cái điều kiện.
Các thủ tục hành chính.
Cho doanh nghiệp.
Vấn đề nữa tôi nghĩ là các cái chi phí.
mà chính thức và chi phí không chính thức.
Chúng tôi cũng đề nghị.
với tinh thần nghị quyết số mười chín
Chúng ta phải tiếp tục.
Đánh giá, kiểm tra.
Cái chi phí này giảm tối đa cho các doanh nghiệp.
Tôi lướt qua cái nghị quyết, dự thảo nghị quyết mà đưa ra hội nghị lần này thì tôi cho là vẫn.
Nhiều nội dung đã được thay đổi.
Nhưng vẫn là.
Cái đề cao trách nhiệm cá nhân của người đứng đầu.
Các ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Các cơ quan nhà nước từ trung ương địa phương.
Chưa rõ lắm.
Chúng ta đang hướng tới kinh tế thị trường.
Cho nên tất cả những thông tư, nghị định, những vấn đề luật.
Thì phải phù hợp.
Với các cái.
Nền kinh tế xung quanh.
Vấn đề thứ hai.
Đó là nhận thức.
Của những con người điều hành.
Phải có, phải trang bị lại cho họ.
Và cái nhận thức, cái vấn đề thứ ba ấy.
Là những cái con người mà kể cả đối với hội.
Ví dụ như về phía doanh nghiệp thôi.
Doanh nghiệp cũng không phải là ai cũng hiểu.
Biết luật pháp.
Mà cũng rất nhiều người trốn thuế.
Chứ không phải là ta nói với nhau là.
Doanh nghiệp rất là tốt, còn công quyền là gây khó khăn.
Mà ta phải nói rằng là kể cả doanh nghiệp cũng vậy.
Cũng có nhiều ông doanh nghiệp trốn thuế.
Mà vừa rồi ta thấy đấy là nào là ông ấy thải.
Thải độc ra môi trường, rồi ông làm cái này đủ.
Đủ các thứ.
Thế thì vấn đề này.
Từ cái chỗ.
Pháp luật cũng phải nắn anh doanh nghiệp vào.
Và pháp luật cũng phải ép anh công chức phải làm cho đúng.
Thì đấy là hai cái để tìm gặp lẫn nhau.
Bàn tay không thể vỗ từ một phía.
Để môi trường kinh doanh thực sự được cải thiện, minh bạch.
Cần có sự đồng hành thực hiện từ cấp trung ương đến địa phương.
Cho đến sự thực thi nghiêm túc của các doanh nghiệp.
Nếu như không cải cách thực sự.
Thì việc ký kết các hiệp định quốc tế như CPTPP.
Hay sắp tới có thể là FTA với EU.
Các doanh nghiệp Việt Nam cũng không thể đáp ứng được các yêu cầu của quốc tế.
Và không đủ năng lực cạnh tranh.
Để vươn ra biển lớn.
Thậm chí là trụ vững.
Trên thị trường sân nhà.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Hoặc email đồnghànhcungdoanhnghiệp.
Chương trình được phát vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu.
Và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Chia sẻ cơ hội, hợp tác thành công.